Thua với các con bạc. Theo Cục Cảnh sát Hình sự, đây là băng nhóm tội phạm hoạt động có tổ chức do các đối tượng hình sự ở phía Bắc điều hành xuyên quốc gia từ Việt Nam đến Campuchia, tập trung chủ yếu tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Quảng Ngãi vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với hai đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích. Theo đó, hai đối tượng bị bắt là Đặng Hoài Bảo, sinh năm 1996, trú tại thôn Phước Điền, xã Đức Hòa, huyện Mộ Đức và Nguyễn Xuân Trường, sinh năm 1997, trú tại phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Trước đó do mâu thuẫn cá nhân, hai đối tượng này đã câu kết dùng mã tấu chém anh Trương Quang Hải ở phường Trần Phú và Hồ Ngọc Trúc ở phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi gây thương tích nặng. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng vừa bắt giữ hai thanh thiếu niên cướp tài sản giữa đêm khuya tại đường Mạc Thái Tổ, địa bàn khu công nghiệp Đình Vũ.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an quận đã điều tra và bắt giữ được hai đối tượng thực hiện vụ cướp tài sản gồm Vũ Hoài Nam sinh năm 2005 và Lại Hồng Hải sinh năm 2006 cùng trú tại huyện Thủy Nguyên.
Tại cơ quan điều tra, cả hai đối tượng đều khai do không có tiền tiêu xài và để trả nợ nên đã bàn nhau đi cướp tài sản.
Hải điều khiển xe máy chở Nam đi lòng vòng các tuyến đường, khi đến khu vực đường Mạc Thái Tổ, cả hai phát hiện một phụ nữ đi xe máy cùng chiều nên đã dùng dao đe dọa cướp đi số tiền 10 triệu đồng.
Thưa quý vị, dịp cuối năm tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật có những diễn biến phức tạp, nhất là tội phạm trộm cắp tài sản có chiều hướng gia tăng.
Với nhiều phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi manh động.
Song với quyết tâm chính trị cao, lực lượng công an tỉnh Bạc.
Liêu đã tập trung đấu tranh phòng chống tội phạm, điều tra khám phá, nhanh chóng kịp thời trao trả tài sản cho người dân, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Hai vợ chồng là Trương Bình Chiến sinh năm 1966 và Nguyễn Thúy Kiều sinh năm 1972 đã trộm một số tài sản có giá trị của một thương lái thu mua lúa trên địa bàn xã Vĩnh Thanh, huyện Phước Long.
Khám xét khẩn nơi ở của hai đối tượng, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh thu giữ tang vật.
Gồm 900 triệu tiền mặt, nhiều trang sức các loại với tổng trọng lượng hơn 4 lượng vàng.
Bộ đồ thờ bằng đồng gồm lư hương, chân đèn, con hạc, lọ hoa với tổng trị giá khoảng 60 triệu đồng là số tang vật mà Mai Hoàng Trọng sinh năm 1998.
Chú tại thành phố Bạc Liêu và Nguyễn Đức Anh sinh năm 2005, trú tại huyện Vĩnh Lợi đã đột nhập vào nhà thờ Gia Tiên của một người dân trên địa bàn phường 1, thành phố Bạc Liêu để trộm cắp.
Trong cái thời gian dịch này cũng là cái điều kiện mà.
Cũng có trường hợp là thường xuyên vắng nhà, vắng thời gian dài do cái giãn cách đi lại khó khăn.
Mà cái nguyên nhân chủ yếu là đối với ý thức tự phòng tự quản của quần chúng nhân dân, có lúc có nơi chưa có cao trong cái quản lý tài sản của mình.
Lợi dụng sơ hở của người dân trong lúc tập trung phòng chống dịch, nhiều đối tượng đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản với phương thức thủ đoạn tinh vi, liều lĩnh như đột nhập nhà thờ Gia Tiên.
Cây ổ khóa các cửa hàng buôn bán, lợi dụng địa hình đường sông để thực hiện hành vi phạm tội, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an các cấp trong tỉnh đã triển khai nhiều biện pháp công tác đấu tranh quyết liệt với tội phạm, liên tục mở nhiều đợt cao điểm tấn công, chấn áp tội phạm.
Qua đó đã điều tra làm rõ 175 vụ liên quan 167 đối tượng trộm cắp tài sản, góp phần giữ vững ổn định tình hình trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Nếu là vụ trộm cắp tài sản.
Thì chúng tôi chỉ đạo phân công lực lượng là bảo vệ hiện trường để phục vụ cho công tác khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời là trên cơ sở các dấu vết, các tài liệu để lại hiện trường.
Thì chúng tôi chỉ đạo lực lượng là xác minh, rà soát các đối tượng thuộc diện quản lý trên địa bàn.
Anh em vẫn là đảm bảo an ninh trật tự, bắt trộm, thu hồi lại tài sản cho nhân dân.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu vẫn còn khá phức tạp.
Do đó, bên cạnh việc.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Thì mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản của mình.
Góp phần chung tay cùng với chính quyền địa phương giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự.
Tập trung cao độ nhất trong cuộc chiến chống đại dịch.
Sớm đưa cuộc sống người dân trở lại trạng thái bình thường mới.
Một đường dây buôn bán hàng lậu vừa bị công an huyện Nghi Lộc, Nghệ An triệt xóa.
Bắt hai đối tượng, thu giữ 2.500 bao thuốc lá loại 555 do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Sau một thời gian theo điều tra xác minh, ngày 23 tháng 12.
Tại khu vực đường tránh thành phố Vinh thuộc xã Nghi Vạn, huyện Nghi Lộc.
Lực lượng công an phá thành công chuyên án, bước đầu bắt giữ hai đối tượng Lê Thị Huyền và Nguyễn Hồng Sơn.
Đây là hai đối tượng chính trực tiếp mua thuốc lá với số lượng lớn của các đối tượng ở tỉnh phía Bắc.
Sau đó tiêu thụ khắp các địa bàn trong tỉnh Nghệ An để kiếm lời.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 4 thùng các tông.
Bên trong có chứa 2.500 bao thuốc lá loại 555 do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trong lúc hai nữ công nhân đang làm việc tại công trình nhà liền kề khu đô thị mới Cao Xanh Hà Khánh B.
Mở rộng thuộc thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã xảy ra vụ tai nạn lao động dẫn đến bị thương.
Thông tin ban đầu khoảng 14 h 30 phút ngày 24 tháng 12.
Tại công trình đang thi công, giàn giáo từ tầng 5 bất ngờ bị sập.
Khiến hai nữ công nhân trở tay không kịp.
Đó là chị Đinh Thị Hương sinh năm 1998 và Lò Thị Hiên sinh năm 1986.
Đều có hộ khẩu thường trú tại huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Người dân khu vực xảy ra tai nạn cho biết, ngay sau khi xảy ra vụ việc.
Hàng chục người đã dùng tay bới đưa hai nạn nhân ra khỏi hiện trường.
Và đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Trong đó có một người bị thương nặng.
Theo clip của người dân ghi lại tại hiện trường.
Hai nữ công nhân khi bị tai nạn không mặc quần áo bảo hộ, thắt dây an toàn theo quy định.
Hiện cơ quan chức năng tiếp tục xác minh làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Những người lầm lỗi khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương thường có tâm lý mặc cảm tự ti.
Đôi khi còn phải chịu sự kỳ thị của những người xung quanh.
Khiến việc tái hòa nhập cộng đồng của họ gặp phải những khó khăn.
Việc giúp đỡ tạo điều kiện cho họ phát triển kinh tế làm ăn lương thiện, tránh.
Xa tệ nạn xã hội chính là góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Và giảm thiểu tội phạm trong xã hội, ghi nhận tại tỉnh Yên Bái.
Xã Tuy Lộc, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Từng một thời lầm lỗi, nhờ sự động viên của gia đình, chính quyền và công an địa phương.
Anh Nguyễn Xuân Trường đã vượt qua mặc cảm tù tội, tập trung phát triển kinh tế, làm lại cuộc đời.
Không chỉ làm ăn, phát triển kinh tế tốt, anh Nguyễn Xuân Trường còn là nhân tố tích cực.
Cùng với công an và chính quyền cảm hóa, vận động những thanh thiếu niên có nguy cơ vi phạm pháp luật trong xã.
Từ bỏ thói hư tật xấu bằng chính tấm gương của mình.
Các đồng chí trên công an xã rồi là hội nông dân thì cũng thường xuyên xuống thăm hỏi, động viên gia đình.
Cũng giúp đỡ rất là nhiều để cho tạo điều kiện để cho mình phát triển kinh tế.
Hiện tại kinh tế gia đình thì cũng tạm thời đi vào ổn định.
Qua quá trình phát triển mấy năm mình nuôi gà thương phẩm.
Thì hiện tại thì gia đình cũng đang nuôi.

Thời gian tới thì cũng đang phát triển, cố gắng lên hệ thống trang trại khoảng 5.000.
Hội nông dân của chúng tôi cũng là phối hợp.
Là giúp đỡ anh, hướng cho anh ấy là tiếp cận được với lại các lớp tập huấn chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Đặc biệt là về cái kỹ thuật chăn nuôi và chăm sóc đàn gà.
Anh tham dự những cái lớp đó để thêm.
Trước hết là thu nhập hộ kinh phát triển kinh tế hộ gia đình.
Khẳng định được cái bản thân anh cũng đã cái mấu chốt.
Là anh cũng có cái quyết tâm.
Anh có sự coi như là nỗ lực quyết tâm để khẳng định được.
Là anh cũng là để làm sao để hòa nhập được với cộng đồng, làm ăn phát triển kinh tế ngày một tốt hơn.
Chúng tôi cũng vận động các tổ chức đoàn thể.
Chúng ta cùng phân cho các tổ chức là ban chỉ đạo phong trào.
Xây dựng toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phân các cái nhiệm vụ cho các tổ chức đoàn thể này.
Để các tổ chức đoàn thể nhận những cái người lầm lỗi tái hòa nhập cộng đồng.
Để chúng ta cùng đưa ra để thường xuyên giáo dục quan tâm.
Và cái nữa là động viên giúp đỡ họ và tạo những cái nguồn vốn.
Để cho các người tái hòa nhập cộng đồng này.
Người lầm lỗi này có cơ hội để phát triển kinh tế.
Ổn định cuộc sống và chung tay xây dựng đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Có hàng trăm người chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Chính quyền và công an tỉnh Yên Bái đã lập tổ công tác thường xuyên gần gũi.
Tuyên truyền pháp luật, nắm bắt tâm tư nguyện vọng.
Những vướng mắc của họ khi về hòa nhập với cộng đồng.
Đặc biệt quan tâm xây dựng, phát triển những điển hình như trường hợp của anh Xuân.
Để giúp đỡ, động viên số người này cố gắng vươn lên, phát triển kinh tế.
Không để các đối tượng xấu lôi kéo, rụ rỗ họ tái phạm tội.
Hiện nay là trên địa bàn toàn tỉnh là có 462 người chấp hành án treo.
ba mươi bảy người chấp hành án phạt cải tạo không giam giữ
Bốn người chấp hành án phạt quản chế.
Trường hợp là cấm đảm nhiệm chức vụ và hành nghề nhất định.
Hiện nay thì cái đối tượng tha tù trước thời hạn có điều kiện là còn 14.
Nhờ làm tốt công tác quản lý, giám sát, giáo dục.
Do vậy là trong những năm qua thì số đối tượng chấp hành án hình sự tại cộng đồng.
Và tái hòa nhập cộng đồng là hạn chế thấp nhất cái mức vi phạm.
Đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Chính sự giúp đỡ của chính quyền và công an địa phương tạo điều kiện.
Cho những người từng lầm lỗi ổn định cuộc sống, không tái phạm tội.
Điều này đã tạo nên một dư luận tốt và cách nhìn thiện cảm hơn của cộng đồng.
Là yếu tố quan trọng tác động tích cực đến an ninh trật tự ở địa phương.
Ngay sau đây xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức nổi bật.
Trên các số báo ra ngày hôm nay.
Theo luật phòng chống ma túy năm 2021 vừa mới được thông qua.
Người nghiện ma túy từ 12 đến dưới 18 tuổi sẽ bị đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Song không bị coi là xử lý vi phạm hành chính.
Thông tin được đăng tải trên báo Lao động.
Khác với luật cũ, luật phòng chống ma túy năm 2021 đã quy định cụ thể.
Các trường hợp xác định tình trạng nghiện để cho công an cấp xã kịp thời đưa đi xác định tình trạng nghiện.
Nhằm sớm phát hiện người nghiện ma túy, áp dụng biện pháp cai nghiện phù hợp.
Điều 34 của luật mới đã quy định cụ thể về việc lập hồ sơ đề nghị đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Đối với người nghiện từ đủ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Thẩm quyền quyết định được việc đưa người nghiện ma túy từ đủ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Do Tòa án nhân dân cấp huyện và không bị coi là xử lý vi phạm hành chính.
Khi đưa người nghiện trên 12 tuổi đi cai nghiện bắt buộc để các em lý lịch sạch sẽ.
Để bảo vệ tốt nhất quyền của trẻ em, luật đã có một điều riêng quy định cụ thể về việc lập hồ sơ đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Đối với người nghiện ma túy từ đủ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Về thời hạn quản lý sau cai, người đã hoàn thành cai nghiện ma túy tự nguyện.
Người đã hoàn thành điều trị nghiện các chất dạng thuốc phiện bằng thuốc thay thế.
Người từ đủ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi đã chấp hành xong quyết định đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Chịu sự quản lý sau cai nghiện ma túy trong một thời hạn là một năm kể từ ngày hoàn thành việc cai nghiện hoặc chấp hành xong quyết định.
Chủ động phương án đấu tranh hiệu quả với tội phạm ma túy tuyến biên giới, Trung tướng Tô Ân Sô.
Chánh văn phòng Bộ Công an, người phát ngôn Bộ Công an đã nhấn mạnh điều này khi trao đổi với báo chí vào chiều ngày 24 tháng 12.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Khu vực tuyến biên giới có hàng trăm đường mòn, lối mở, nhiều tụ điểm phức tạp về ma túy.
Là khu vực tập trung nhiều đồng bào dân tộc sinh sống, không có nghề nghiệp ổn định, dựa vào việc mang vác vận chuyển thuê ma túy để mưu sinh.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng rất tinh vi, thường dựa trên cơ sở quan hệ sẵn có từ giữa các dân tộc, họ hàng, anh em trong gia đình, sử dụng các phương tiện kỹ thuật hiện đại, mạng internet, các ứng dụng liên lạc như Zalo, Facebook để thực hiện hành vi phạm tội.
Trung tướng Tôn Sô cũng cho biết lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy của Bộ Công an, Công an các tỉnh giáp biên cùng các lực lượng chức năng đã nỗ lực bất kể ngày đêm để căng mình ngăn chặn, tăng cường đấu tranh, chặt đứt những chiếc vòi bạch tuộc từ bên kia biên giới, tìm cách đưa ma túy vào Việt Nam.
Cùng với việc triển khai các biện pháp nghiệp vụ, Bộ Công an sẽ tiếp tục tham mưu với chính phủ, chỉ đạo các đơn vị địa phương tăng cường thực hiện các biện pháp phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy, đặc biệt trên tuyến biên giới Việt Nam Lào, đẩy mạnh hợp tác quốc tế trong công tác phòng chống tội phạm ma túy, nhất là với các nước có chung đường biên giới, đặc biệt là việc trao đổi thông tin về các đối tượng, đường dây cũng như các băng ổ nhóm để xác lập các chuyên án đấu tranh triệt phá.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay có đăng tải bài viết với nhan đề "Xuất khẩu điểm sáng trong đại dịch".
Nội dung bài viết đề cập đến việc trải qua một năm với muôn vàn khó khăn do tác động tiêu cực của đại dịch Covid-19, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam năm 2021 vẫn đạt kết quả ngoạn mục với giá trị đạt hơn 330 tỷ đô la Mỹ.
Hàng loạt mặt hàng xuất khẩu chủ lực đã về đích sớm trước một tháng.

Hàng loạt các biến chứng như viêm xẹp phổi, tăng đông, tăng viêm toàn thân được đẩy lùi dần theo thời gian.
Có những cái cử động đầu tiên rồi là con rất là phối hợp với các cô. Tôi nói thành công của một cái trường hợp bệnh nặng không phải chỉ ở cái kỹ thuật cao, không phải chỉ ở cái trình độ chuyên môn, cái tay nghề của các bác sĩ, mà đó là ở cái sự đồng lòng nỗ lực từ hai phía, ba phía, phía nhân viên y tế và chính phía bệnh nhân.
Con đã rất nỗ lực, con đã rất kiên cường.
Mà nhờ vậy là con đã hồi phục mà con có thể được xuất viện.
Đây là một trong những trường hợp bệnh nhi nhiễm Covid-19 nặng nhất Việt Nam được cứu sống.
Các bác sĩ cảnh báo, nhóm trẻ béo phì dù không có bệnh nền cũng là các đối tượng nguy cơ.
Dễ trở nặng và tử vong khi nhiễm Covid-19, đặc biệt là các trường hợp chưa tiêm vaccine.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lạng Sơn tăng cường phối hợp đảm bảo trật tự an toàn giao thông tại các cửa khẩu xảy ra ùn tắc nông sản. Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam chủ động tăng cường phối hợp với Sở Giao thông Vận tải Lạng Sơn, chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông và các cơ quan có liên quan thực hiện giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông tại các khu vực cửa khẩu, điểm thông quan hàng hóa trên và thực hiện nghiêm các quy định của Bộ Y tế về phòng chống dịch COVID-19 đối với Sở Giao thông Vận tải Lạng Sơn.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu sở này chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông phối hợp với các lực lượng chức năng để kịp thời tổ chức hướng dẫn, phân luồng, phân tuyến phương tiện từ xa, đảm bảo an toàn giao thông và không gây ùn tắc giao thông khi phương tiện thông qua các cửa khẩu, tuyến đường trên địa bàn tỉnh.

Trẻ em. Nhiều người nghĩ đây là việc làm bao đồng, nhưng ông bỏ ngoài tai vì chỉ cần các bậc phụ huynh hưởng ứng, trẻ em vui là ông làm.